các quy định sẽ chỉ ảnh hưởng đến các khoản đầu tư trong tương lai không ảnh hưởng đến các khoản đầu tư hiện có
hiện người phát ngôn của đại sứ quán trung quốc tại washington dc chưa trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận về động thái trên

Đặc biệt ngày 17 tháng 7, Cuba ghi nhận mức nhiệt kỷ lục 29,76 độ C.
Đáng chú ý, trạm khí tượng tại thị trấn Chucuito thuộc tỉnh miền đông Granma ghi nhận mức nhiệt chạm ngưỡng 39 độ trong ngày 22 tháng 7.
Theo Viện Khí tượng Cuba, nhiệt độ trung bình tại nước này kể từ năm 1951 đến nay đã tăng thêm 1 độ.
Các nhà khoa học dự báo xu hướng này còn tiếp tục trong thời gian tới.
Nhiệt độ bề mặt nước biển cũng tăng lên xung quanh vùng biển Caribe.
Và vùng nhiệt đới Đại Tây Dương, dẫn đến sự hình thành và phát triển của nhiều cơn bão nhiệt đới hơn cho đến tháng 11.
Các cơ quan quan sát khí tượng thủy văn dự báo Cuba sẽ đón khoảng 13 cơn bão trong mùa bão năm nay, nhiều hơn so với dự báo hồi tháng 5 là 11 cơn bão.
Còn tại Anh, một nhóm các nhà khoa học đang phát triển vaccine để chuẩn bị trước cho một đại dịch trong tương lai có thể xuất hiện.
Nghiên cứu này dựa trên những bài học từ đại dịch COVID-19, mối nguy hại từ những mầm bệnh chết người.
Nghiên cứu đang được cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh UKHSA thực hiện tại khu phức hợp phòng thí nghiệm Porton Down được bảo mật cao ở Wiltshire.
Trung tâm đánh giá và phát triển vaccine của Porton Down đã được mở rộng kể từ khi xảy ra đại dịch COVID-19 và 200 nhà khoa học hiện đang phát triển vaccine cho virus động vật chưa lây nhiễm cho người.
Nhóm Porton Down đã phát triển một loại vaccine chống lại bệnh sốt xuất huyết Crimean Congo, căn bệnh có tỷ lệ tử vong lên tới.

Thử nghiệm lâm sàng giai đoạn đầu đã bắt đầu được triển khai và 24 tình nguyện viên dự kiến sẽ thử nghiệm mũi tiêm này trong tương lai gần.
Các mầm bệnh khác đang được nghiên cứu bao gồm cúm gia cầm, bệnh thủy đậu và virus Hanta, một họ virus lây lan qua loài gặm nhấm.
Thưa quý vị, thủ đô Copenhagen của Đan Mạch lâu nay đã được biết đến là thành phố tiên phong trên thế giới về phát triển đô thị bền vững và từng nhiều lần được công nhận là thành phố xanh nhất thế giới.
Nhưng từng đó có lẽ là chưa đủ, Copenhagen còn đang nỗ lực để trở thành thành phố trung hòa carbon vào năm 2025.
Những sáng kiến nào đã được thành phố này triển khai để đạt được mục tiêu đầy tham vọng như vậy?
Mời quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu trong câu chuyện quốc tế, phần cuối bản tin an ninh thế giới hôm nay.
Đạp xe là cách để ngắm cảnh một cách thân thiện với môi trường nhất ở đây.
Kể từ những năm 1960, Copenhagen đã nhận ra rằng.
Xe đạp là phương tiện đi lại thông minh, an toàn và lành mạnh nhất, giúp mọi người di chuyển từ điểm A đến điểm B.
Và ngày nay, cứ hai người dân Copenhagen thì có khoảng một người đạp xe đến trường học, nơi làm việc hay các cửa hàng.
Copenhagen có tới hơn 400 km là đường dành riêng cho xe đạp.
Trung bình mỗi ngày, người dân Copenhagen đi xe đạp khoảng 1,27 triệu km, cao gấp 1.000 lần mức trung bình của thế giới.
Cùng với Amsterdam của Hà Lan.
Copenhagen của Đan Mạch.
Là một trong những nơi tốt nhất trên thế giới dành cho người đi xe đạp.
Cơ sở hạ tầng dành cho xe đạp ở đây giúp việc khám phá thành phố trở nên rất dễ dàng và thú vị.
Giao thông vận tải ở đây cũng rất bền vững.
Vào cuối năm 2025, tất cả phương tiện như xe buýt, phà, tàu điện ngầm và tàu hỏa tại đây đều sẽ sử dụng năng lượng xanh.
Một hoạt động du lịch nổi tiếng ở Copenhagen là đi tàu, thuyền.
Nhưng tôi còn có một cách thú vị và thân thiện với môi trường hơn để khám phá khu vực.
Bến cảng. Bạn có thể thuê những chiếc thuyền kayak màu xanh lá cây hoàn toàn miễn phí.
Đổi lại, bạn chỉ cần thu gom một ít rác.
Crash into anything. I got it. Chỗ rác này khá nặng đấy.
Kg, cô làm tốt lắm.
Có một cuộc sống chất lượng cao là một phần trong khái niệm về cuộc sống bền vững của Copenhagen.
Theo khái niệm 15 phút của thành phố.
Mọi người có thể đến công viên hoặc trung tâm giải trí chỉ với 15 phút đi bộ.
Định hình thành phố và đưa ra các khái niệm kiến trúc bền vững là công việc của kiến trúc sư Camilla Van Deus.
Cô là chiến lược gia đóng vai trò quan trọng trong quá trình chuyển đổi xanh của Copenhagen.
Copenhagen có tham vọng trung hòa carbon chỉ trong 2 năm ngắn ngủi.
Vì vậy, các dự án của chúng tôi phải xoay quanh việc giảm lượng khí thải CO2.
Đó là xây dựng nhiều công trình từ gỗ hơn, ít bê tông hơn.
Ít khu vực để xe hơn, suy nghĩ về hiệu quả năng lượng của các tòa nhà.
Copenhagen rất thành công trong việc kết hợp các tiện ích, tính bền vững và giải trí.
Mỗi thành phố đều cần một nhà máy biến chất thải thành năng lượng.
Nhưng tại Copenhagen, nhà máy này cũng chính là một dốc trượt tuyết.
Thông thường, các bãi để xe chiếm rất nhiều không gian.
Nhưng tại Copenhagen, nó đồng thời cũng là một khu tập thể thao ngoài trời.
Vào một nơi mà cả khu phố cùng nhau gặp gỡ, chuyện trò.